Thưa quý vị và các bạn, trưa nay vùng tâm bão số 2 đã đổ bộ vào khu vực các tỉnh từ Thái Bình trở vào cho đến Nghệ An.
Trên đất liền ven biển các tỉnh Đông Bắc Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có gió giật mạnh cấp 6, cấp 7.
Trong tối và đêm nay, vùng áp thấp tiếp tục di chuyển sang khu vực Thượng Lào và suy yếu dần.
Bão số 2 suy yếu và tan đi nhưng nó vẫn duy trì một giải hội tụ nhiệt đới có trục đi qua khu vực Bắc Bộ.
Dưới tác động của giải hội tụ nhiệt đới này, trong đêm nay và ngày mai, ở Bắc Bộ vẫn có mưa vừa mưa to.
Trong đó khu vực các tỉnh từ Quảng Ninh sang đến Bắc Giang, Tuyên Quang, Yên Bái hay là cả Sơn La.
Cũng như là trở lên vùng núi phía Bắc là những vùng có mưa to, có nơi mưa rất to.
Với lượng mưa trong đêm nay và ngày mai phổ biến từ năm mươi.
Cho đến 100 mm.
Do vẫn còn mưa nên nhiệt độ ngày mai ở các tỉnh miền Bắc sẽ duy trì mức thấp là từ 29 cho đến 31 độ.
Và trời tiếp tục mát mẻ.
Bão số 2 suy yếu và tan đi.
Trong đêm nay, mưa ở các tỉnh miền Trung sẽ giảm nhanh.
Khu vực Thanh Hóa trở vào cho đến Hà Tĩnh mưa giảm xuống còn 10 30 mm.
Sang ngày mai, cả miền Trung từ Thanh Hóa trở vào đến Bình Thuận mưa giảm nhanh xuống còn một vài nơi.
Trời chuyển nắng.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở Trung Bộ sẽ tăng nhanh lên mức
Cho đến 34 độ.
Gió mùa Tây Nam tiếp tục duy trì cường độ mạnh, vì vậy trong đêm nay và chiều tối mai.
Ở khu vực Nam Bộ cũng như là cả khu vực Tây Nguyên tiếp tục có mưa, mưa vừa có nơi mưa to và rông mạnh.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở khu vực Tây Nguyên vẫn thấp từ 27 đến 30 độ.
Và Nam Bộ duy trì mức nhiệt là 30 cho đến 33 độ.
Trên biển, ở phía bắc của Biển Đông chịu ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới.
Nên trong đêm nay và ngày mai vẫn còn có mưa rào và rông mạnh, gió nam đến tây nam cấp 5.
Trong khi đó, ở khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Vùng biển từ Bình Thuận trở vào đến Cà Mau, bao gồm huyện đảo Phú Quý.
Có gió Tây Nam mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9, biển động mạnh và sóng biển cao từ 2 cho đến 4 mét.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.